Chương trình tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng.
Vào lúc 20 h 15 phút ngày 20 tháng 9 theo giờ địa phương, tức sáng nay theo giờ Việt Nam.
Chuyên cơ chở Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới sân bay quốc tế John Kennedy, thành phố New York, Hoa Kỳ.
Bắt đầu chương trình tham dự phiên thảo luận chung cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76.
Và thực hiện một số hoạt động song phương tại Hoa Kỳ từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 9.
Đón Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn tại sân bay quốc tế John Kennedy.
Có Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Hà Kim Ngọc và Đại sứ trưởng phái đoàn Việt Nam.
Tại Liên Hợp Quốc Đặng Đình Quý cùng cán bộ nhân viên đại sứ quán và phái đoàn.
Tháp tùng Chủ tịch nước có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc cùng lãnh đạo một số ban bộ ngành trung ương.
Theo chương trình, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự lễ khai mạc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76.
Dự hội nghị trực tuyến thượng đỉnh toàn cầu về COVID-19 do Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Và Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris chủ trì với chủ đề Chấm dứt đại dịch, xây dựng tương lai tốt đẹp hơn.
Dự kiến Chủ tịch nước sẽ có nhiều cuộc tiếp xúc song phương với nguyên thủ các quốc gia bên lề Đại hội đồng.
Đặc biệt, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc sẽ dành nhiều thời gian tiếp và đối thoại với lãnh đạo.
Nhiều tập đoàn doanh nghiệp lớn của Hoa Kỳ để tiếp tục kêu gọi thúc đẩy các hoạt động đầu tư.
Của các doanh nghiệp Hoa Kỳ vào Việt Nam.
Thưa quý vị, tuần lễ cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tại New York diễn ra đúng thời điểm Việt Nam.
Vừa kỷ niệm 44 năm chính thức gia nhập Liên Hợp Quốc và còn 3 tháng nữa là Việt Nam hoàn thành.
Nhiệm kỳ thứ hai, đảm đương vai trò ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Qua 44 năm tham gia tổ chức đa phương lớn nhất hành tinh, Việt Nam đã chủ động đóng góp tích cực.
Và ngày càng thực chất vào hoạt động của Liên Hợp Quốc, thể hiện vai trò thành viên có trách nhiệm.
Trong cộng đồng quốc tế.
Sự kiện Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tham dự phiên thảo luận chung cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Khóa 76 và trao đổi với các lãnh đạo cao nhất của Liên Hợp Quốc là minh chứng rõ nét cho đường lối đối ngoại.
Độc lập, tự chủ và rộng mở của Việt Nam, coi trọng đối ngoại đa phương và thúc đẩy quan hệ với Liên Hợp Quốc.
Là một trong những trọng tâm. Sự kiện này chính là cơ hội để Việt Nam tiếp tục có những đóng góp thực chất.
Vào các hoạt động của Liên Hợp Quốc, đặc biệt trong bối cảnh cộng đồng quốc tế đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Trong gần 2 năm xảy ra đại dịch COVID-19, các tổ chức Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, đặc biệt là Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO đã hỗ trợ Việt Nam trên 5 lĩnh vực, gồm chuẩn bị khẩn cấp y tế cộng đồng, giám sát, đánh giá rủi ro, điều tra và phản ứng.
Với dịch bệnh, phòng thí nghiệm, kiểm soát phòng ngừa lây nhiễm và quản lý lâm sàng, truyền thông rủi ro.
Đến nay, Việt Nam đã nhận được gần 2,5 triệu liều vaccine từ cơ chế COVAX.
Những liều vaccine này sẽ giúp chúng ta đảo ngược tình thế và là công cụ thiết yếu mới trong cuộc chiến chống Covid-19 tại Việt Nam.
Vaccine của Covax cũng như các loại vaccine khác là một minh chứng cho sự đoàn kết và hợp tác toàn thế giới.
Tôi đánh giá cao nỗ lực của chính phủ và người dân Việt Nam trong việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín đề xuất của việt nam lấy ngày hai mươi bảy tháng mười hai hàng năm

Là ngày quốc tế phòng chống dịch bệnh, đã được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua với 112 quốc gia đồng thuận.
Việt Nam cũng đã đóng góp 50.000 đô la Mỹ cho quỹ ứng phó COVID-19 của WHO, 500.000 đô la Mỹ cho chương trình COVAX.
Tất cả đã tạo tiền đề để Việt Nam tiếp tục có những đóng góp chủ động, phát huy hơn nữa vai trò đối tác tin cậy vì hòa bình.
Khẳng định uy tín và vị thế của mình trên trường quốc tế.
Ngoài ra, trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an, tháng 1 năm 2020.
Và tháng 4 năm 2021, Việt Nam đã tổ chức thành công các sự kiện.
Điểm nhấn là thảo luận mở về Hiến chương Liên Hợp Quốc, phiên họp về quan hệ hợp tác ASEAN Liên Hợp Quốc.
Lần đầu tiên trong lịch sử tại Hội đồng Bảo an.
Việt Nam đã làm rất tốt và đã thực sự tạo được dấu ấn với phiên thảo luận mở về 75 năm Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Nhất là trong bối cảnh tình hình Liên Hợp Quốc cũng như thế giới có rất nhiều việc căng thẳng như hiện nay.
Với những đóng góp tích cực, thực chất tại các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã cho thấy những cam kết mạnh mẽ của một quốc gia luôn tích cực nỗ lực xây dựng lòng tin và đối thoại.
Làm cầu nối tìm kiếm giải pháp hòa bình cho các cuộc xung đột trên thế giới thông qua Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Luật pháp quốc tế và sự hợp tác ngày càng chặt chẽ giữa Liên Hợp Quốc và các tổ chức cũng như các cơ chế đa phương.
Tham dự phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lần này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự 3 phiên họp cấp cao.
Tại Diễn đàn Liên Hợp Quốc, Việt Nam sẽ gửi đi thông điệp mạnh mẽ tới bạn bè quốc tế về hình ảnh đất nước Việt Nam năng động, đổi mới.
Khát vọng phát triển, đóng góp tích cực và trách nhiệm vào công việc chung của Liên Hợp Quốc cũng như cộng đồng quốc tế.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 3 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sáng nay, dưới sự điều hành của Thượng tướng Trần Quang Phương, Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành xem xét cho ý kiến về dự án Luật Cảnh sát cơ động.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình của Chính phủ về dự án luật.
Tại phiên họp, sau khi đã nghe Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng trình bày tờ trình của Chính phủ và chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật cảnh sát cơ động, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành thảo luận về một số nội dung của dự thảo luật.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản thống nhất với nội dung báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh, đồng thời cho rằng hồ sơ luật được Chính phủ chuẩn bị công phu, cơ bản đầy đủ.
Đảm bảo đúng tiến độ theo yêu cầu của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và chương trình xây dựng pháp luật, pháp lệnh của Quốc hội.
Đồng thời, đề nghị tiếp tục bổ sung, hoàn thiện hồ sơ dự án luật, nhất là đánh giá tác động về tổ chức biên chế, kinh phí ngân sách, bảo đảm trang bị vũ khí phương tiện.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản nhất trí với sự cần thiết ban hành luật được nêu trong tờ trình và báo cáo thẩm tra.
Tuy nhiên, có ý kiến đề nghị cần làm rõ ba nội hàm: đặc thù, đặc biệt và tinh nhuệ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại phiên họp, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật khẳng định sẽ tiếp thu nghiêm túc, đầy đủ ý kiến của các đại biểu, rà soát và hoàn thiện dự án luật, đảm bảo chất lượng, hiệu quả, kịp thời.
Nhân dịp Tết Trung thu, lực lượng công an các địa phương đã trao tặng nhiều phần quà cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn. Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Tại khu cách ly tập trung của tỉnh Đắk Lắk, ở trường chính trị tỉnh hiện có.
Gần 150 trường hợp F1, trong đó có 28 em nhỏ. Để động viên tinh thần các em trong ngày Tết Trung thu và đảm bảo an toàn cho việc cách ly phòng chống dịch.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các tổ chức từ thiện đã mang những phần quà đầy ý nghĩa đến từng phòng để thăm hỏi, động viên và trao tặng cho các em.
Với mong muốn các em luôn mạnh khỏe, bình an, sớm hoàn thành thời gian cách ly để trở về với gia đình, trường lớp.
Cũng trong đợt này, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đắk Lắk cùng các tổ chức từ thiện còn mang hơn 500 suất quà trung thu đến tặng cho các em nhỏ ở các buôn vùng sâu của huyện Krông Anna.
Và tặng cho con em các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh đang làm nhiệm vụ tuyến đầu chống dịch.
Với tấm lòng tương thân tương ái và thấu hiểu hoàn cảnh khó khăn của những em nhỏ mồ côi, khuyết tật đang sinh hoạt tại Trung tâm Công tác Xã hội và Bảo trợ Xã hội tỉnh Thái Bình.
Công an tỉnh Thái Bình đã quyên góp, vận động các nhà hảo tâm.
Trao tặng 100 thùng mì tôm, 500 kg gạo và bánh trung thu cho trung tâm.
Còn tại Thái Nguyên, để hỗ trợ nhà trường và các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, không có thiết bị học tập trực tuyến.
Lãnh đạo công an tỉnh đã trao tặng điện thoại thông minh và sim 4G cho 20 em học sinh.
Trao quà trung thu và 10 suất học bổng cho 10 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trao 10 thùng sữa cho học sinh trường trung học cơ sở Lam Vĩ, tổng trị giá các phần quà gần 70 triệu đồng.
Những phần quà tuy nhỏ về giá trị vật chất nhưng thể hiện tình cảm.
Sự sẻ chia của cán bộ chiến sĩ công an với những đối tượng yếu thế trong xã hội.
Mùa trăng tròn năm nay đặc biệt hơn đối với nhiều em nhỏ khi diễn ra trong mùa dịch.
Không xem múa lân, không được rước đèn ông sao, không có các hoạt động vui chơi.
Mà thay vào đó, nhiều gia đình tự tổ chức tại nhà để bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Nhưng không vì thế mà Trung thu năm nay mất đi ý nghĩa đoàn viên và niềm vui của con trẻ thì vẫn luôn được trọn vẹn.
Thay vì chuẩn bị một mâm cúng thịnh soạn, sau đó mời mọi người cùng tới phá cỗ Trung thu như mọi năm.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh, chị Nguyễn Bích Ngọc cùng gia đình chỉ thắp hương hoa quả cùng bánh nướng, bánh dẻo.
Có chồng là một chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ chi viện cho miền Nam chống dịch.
Chị Ngọc cùng con gái chỉ có thể cùng tâm sự, phá cỗ cùng chồng qua màn hình điện thoại.
Ừ, con thả tim cho bố nào. Con nhớ bố Nhớ bố. Con hỏi bao giờ bố về? Bao giờ bố về? Hôm nay thì trong cái hoàn cảnh đang giãn cách toàn thành phố như thế này thì hai mẹ con cũng hàng ngày gọi điện cho bố.
chỉ mong anh và các đồng đội được bình an thôi và cũng mong các chiến sĩ cả các lực lượng y bác sĩ cũng được quay lại với gia đình
đối với gia đình chị nguyễn hoàng yến do ảnh hưởng của dịch bệnh nên chủ yếu chị yến làm việc tại nhà

Sát ngày Trung thu thì cũng có thể là chở các con đi mua lồng đèn, đi mua đồ chơi ở trên phố Hàng Mã.
Các thành viên trong gia đình được kết nối với nhau nhiều hơn.
Mọi người cùng quan tâm và cùng chậm lại một chút để cảm nhận xem là các con muốn gì, các con thực sự thích gì.
Và khi mà ở bên bố mẹ thì các con được làm những cái hoạt động mà mọi khi, mọi năm các con không được làm.
Đây là mùa trung thu thứ hai dịch Covid hoành hành và là mùa trung thu đầu tiên các em nhỏ không được tham gia các hoạt động vui chơi tập trung.
Các bảo tàng, khu di tích lịch sử cũng thay đổi cách tổ chức trưng bày sang hình thức trực tuyến để phù hợp với tình hình hiện tại.
Trong cái điều kiện dịch bệnh thì chúng tôi cũng đã cho xây dựng một cái website và có những cái trang fanpage về trưng bày online.
Cũng tạo điều kiện cho du khách là trong cái điều kiện dịch bệnh không thể đến trực tiếp.
Tham quan tại khu di sản được thì sẽ tham quan trực tuyến.
Trung thu kèm với lại hội thu ấy là những sản phẩm, những sáng tạo văn hóa tinh thần của người Việt.
Cái nhiệm vụ mà lịch sử lúc này đang vừa thử thách vừa đang giao phó cho chúng ta là phải vượt qua cái đại dịch Covid-19.
Này.
Dịch bệnh vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, những ngày lễ cổ truyền như Tết Trung Thu vẫn là nguồn động viên tinh thần không thể thiếu đối với các em nhỏ.
Vui trung thu trong điều kiện dịch bệnh, mỗi người dân cần có ý thức hơn, tránh tụ tập đông người để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Những ngày vừa qua, đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với đoàn thanh niên Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ chức chương trình Bếp đêm chiến sĩ, mang những suất ăn khuya đến tiếp sức và sẻ.
Chia với những lực lượng đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những hình ảnh đẹp về bếp ăn đặc biệt này trong phóng sự sau.
Chương trình Bếp đêm chiến sĩ bắt đầu được tổ chức từ ngày 30 tháng 8.
Mỗi ngày sẽ nấu khoảng 130 suất ăn đêm gửi đến các lực lượng trực chốt phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột. Các suất ăn khuya được chuẩn bị từ khoảng 19 giờ mỗi tối và sau đó được các đoàn viên đưa đến tận tay cho các lực lượng đang tham gia thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19. Đoàn thanh niên Công an tỉnh cũng đã chỉ đạo các tổ chức cơ sở đoàn trực thuộc cũng như đoàn thanh niên của Công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp cùng với bếp ăn của Công an tỉnh cũng tổ.
các suốt ăn khuya được chuẩn bị từ khoảng mười chín giờ mỗi tối và sau đó được các đoàn viên
đưa đến tận tay cho các lực lượng đang tham gia thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín

chương trình bếp đêm chiến sĩ bắt đầu được tận tay cho các lực lượng đang tham gia thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch